Ngày hôm nay, cảnh sát giao thông tp Hcm đang tiến hành xử lý hàng trăm thanh thiếu niên.
Tham gia hội South Vietnam Soccer Team đang họp mặt giao lưu xem bóng đá.
Và chuẩn bị đi bão vào tối qua thì bị phát hiện ngăn chặn.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp hcm phối hợp với Công an tp Thủ Đức.
Lập hồ sơ di chuyển gần 300 xe máy tay ga độ về trụ sở để xác minh xử lý.
Đại diện cảnh sát giao thông thành phố cho biết, sau thời gian trinh sát, đơn vị này phát hiện.
Hội nhóm trên Facebook South Việt Nam Scooter Team, tạm dịch đội tuyển xe tay ga Nam Việt Nam.
Các thành viên nhóm này chủ yếu các thanh thiếu niên cùng sở thích chơi xe tay ga độ.
Chiều ngày 6 tháng 5, phát hiện nhóm này tổ chức buổi gặp gỡ giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Chơi xe tay ga độ tại quán nằm trong hẻm 188 đường Nguyễn Văn Hưởng, phường Thảo Điền.
Thành phố Thủ Đức nên phối hợp công an tp Thủ Đức tiến hành kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, khoảng 300 xe máy tay ga độ, các bộ phận dựng gần hết con hẻm 188.
Lực lượng chức năng phong tỏa quán và yêu cầu các thanh thiếu niên ngồi tại chỗ.
Khoảng 300 xe tay ga độ được cảnh sát giao thông vận chuyển về trụ sở để lập hồ sơ xử lý.
Các thành viên nhóm South Vietnam Scooters Team có các buổi gặp trực tiếp để trao đổi kinh nghiệm.
Giao lưu, cáp kèo để so tài.
Các xe đã độ thường tập trung ở các chi tiết như máy, bánh xe, bô đèn để cho xe nhìn khác lạ.
Tiếng nổ lớn và chạy nhanh hơn nhiều lần so với xe của nguyên bản nhà sản xuất.
Mục đích độ xe tay ga không chỉ xuất phát từ việc yêu thích xe độ mà còn để so kè tốc độ và âm thanh trên đường phố.